Liên quan đến kế hoạch tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi, một số địa phương ở nước ta đã sẵn sàng thực hiện các phương án tiêm chủng cho trẻ ở độ tuổi này.
Vaccine covid mười chín của Pfizer có gây tác dụng phụ gì ở trẻ từ 5 đến 11 tuổi hay không.
Reuters dẫn dữ liệu nói trên cho thấy sau khi tiêm liều vaccine thứ hai của Pfizer-BioNTech, một số trẻ báo bị đau ở chỗ tiêm và có những phản ứng như mệt mỏi và đau đầu.
CDC cho biết khoảng 8,7 triệu liều vaccine của Pfizer-BioNTech đã được tiêm cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi ở Mỹ. Đây là vaccine duy nhất đã được phê chuẩn để tiêm cho nhóm tuổi này ở Mỹ.
CDC ghi nhận báo cáo của 11 trường hợp bị viêm cơ tim trong số trẻ từ 5 tới 11 tuổi được tiêm vaccine COVID-19, trong đó có 7 trẻ đã hồi phục và 4 trẻ đang hồi phục.
Cũng theo CDC, hệ thống ghi nhận diễn biến bất lợi sau tiêm vaccine của Mỹ đã ghi nhận 4.249 trường hợp có diễn biến bất lợi, với 97,6% trong số đó không nghiêm trọng.
Ngoài ra, một nghiên cứu khác của CDC cho thấy vaccine của Pfizer-BioNTech có hiệu quả bảo vệ 92% trước COVID-19 ở nhóm người từ 12 đến 17 tuổi.
Trước đó vào ngày 18 tháng 12, Reuters đưa tin nhà khoa học trưởng của Pfizer là ông Michael Dustin cho các nhà đầu tư của công ty này hay rằng.
Đại dịch COVID-19 sẽ tiếp tục kéo dài tại một số khu vực trong 1 hoặc 2 năm tới.
Trong thời gian đó, các nước còn lại sẽ chuyển tiếp giai đoạn sang giai đoạn bệnh đặc hữu với số ca thấp và nằm trong tầm kiểm soát.
Ông dự báo đến năm 2024, COVID-19 sẽ là bệnh đặc hữu trên toàn cầu.
Các chuyên gia cho biết một số biểu hiện xuất hiện sau tiêm vaccine phòng COVID-19 có thể không liên quan đến vaccine mà do yếu tố tâm lý.
Điển hình là bệnh nhi KH 14 tuổi ở Hà Nội.
Tính cách lo âu, có nhiều ám ảnh sợ bệnh tật từ bé.
Mỗi lần đau ốm, em đều lo lắng quá mức hoặc rất dễ bị ám thị bởi các thông tin bệnh tật từ người thân hoặc những người xung quanh.
Ngoài ra, ca hát cũng có nhiều lo lắng liên quan tới tuổi dậy thì như kinh nguyệt không đều, mụn trứng cá và áp lực học tập.
Trước khi tiêm vaccine phòng covid mười chín, cháu sợ quá.
Sau tiêm 15 phút cháu bị ngất và được chuyển đến Bệnh viện Nhi Trung ương để theo dõi và điều trị, KH chia sẻ.
Trường hợp thứ hai là MQ, 14 tuổi ở Hà Nội.
Em có nhiều mục tiêu và áp lực học tập.
Sự ra đi đột ngột của bố cách đây một năm là yếu tố thúc đẩy lo lắng và khó khăn của Quy.
Một thời gian dài, em tự tạo áp lực cho bản thân trong học tập vì muốn đáp ứng mong mỏi kỳ vọng của gia đình.
MQ vùi mình vào việc học, thường xuyên thức khuya đến 2-3 giờ sáng ôn thi.
Trước thời điểm tiêm vaccine phòng COVID-19, em đang gấp rút chuẩn bị cho nhiều cuộc thi tuyển.
Trên nền những căng thẳng sẵn có kéo dài trong thời gian từ sau khi bố mất.
Thời điểm thi cử dồn dập và lo lắng khi tiêm vaccine phòng covid mười chín gần đây.
Đã đẩy em vào trạng thái lo âu quá mức, dẫn đến phản ứng run, co giật, ngất sau tiêm.
Theo tiến sĩ bác sĩ Đỗ Minh Loan, trưởng khoa sức khỏe vị thành niên.
Khi xảy ra hiện tượng trên, các trẻ đã được đưa đến Bệnh viện Nhi Trung ương để theo dõi và điều trị.
Các bác sĩ thăm khám và loại trừ các nguyên nhân thực thể.
Bước đầu xác định các cháu bị co giật phân ly, một trong những biểu hiện của rối loạn phân ly.
Bác sĩ Đỗ Minh Loan thông tin, rối loạn phân ly trước kia gọi là hysteria.
Là bệnh lý tâm thần thường gặp, tỷ lệ 0,3 đến 0,5% dân số.
Theo phân loại bệnh của Tổ chức Y tế Thế giới, rối loạn phân ly là hiện tượng mất một phần.
Hoặc hoàn toàn sự hợp nhất giữa trí nhớ quá khứ, ý thức, đặc tính cá nhân.
Với những cảm giác trực tiếp và sự kiểm soát vận động.
Rối loạn này gặp nhiều hơn ở trẻ em gái, thường xuất hiện sau những sang chấn tâm lý.
Các vấn đề khó khăn trong học tập, mối quan hệ mà người bệnh không thể.
Giải quyết được.
Các bác sĩ cho rằng rối loạn phân ly chủ yếu được điều trị bằng các liệu pháp tâm lý.
Kết hợp với bồi dưỡng nhân cách, thiết lập môi trường phù hợp.
Quá trình điều trị thường cần nhiều thời gian, đòi hỏi sự kiên trì của cán bộ y tế.
Gia đình và người bệnh.
Vì vậy, gia đình cần chuẩn bị tốt tâm lý cho trẻ trước khi tiêm chủng.
Tiêm vaccine được xem như một sang chấn tâm lý đối với trẻ, lo lắng quá mức khi tiêm chủng.
Có thể dẫn đến các biểu hiện như thở mạnh, choáng váng, chóng mặt, vã mồ hôi, co giật, ngất. Để tránh xảy ra những hiện tượng trên.
Bố mẹ và thầy cô giáo cần động viên, chuẩn bị tâm lý tốt cho trẻ trước khi tiêm.
Người lớn cần thông tin cho trẻ biết quá trình tiêm vaccine sẽ diễn ra như thế nào.
Giúp trẻ yên tâm là luôn có đội ngũ y tế hỗ trợ kịp thời khi các phản ứng có thể xảy ra sau tiêm chủng.
Cha mẹ cũng cần đảm bảo chế độ dinh dưỡng đầy đủ, nghỉ ngơi hợp lý và giảm sức ép.
Từ việc học tập trước thời gian tiêm chủng, bác sĩ Minh Loan khuyến cáo.
Tại buổi họp báo định kỳ của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
Ông Nguyễn Hồng Tâm, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm HCDC.
Cho biết thành phố từng đề xuất vaccine COVID-19 cho trẻ từ 3 đến 11 tuổi.
Bộ Y tế cũng đã chỉ đạo rà soát, lập danh sách, lên kế hoạch tiêm cho nhóm tuổi này trong năm 2022.
Hiện Tp hcm đã chuẩn bị sẵn sàng, chỉ chờ Bộ Y tế phê duyệt kế hoạch, hướng dẫn triển khai.
Ông Tâm cho biết, thành phố Hồ Chí Minh còn khoảng 464.000 liều vaccine covid mười chín.
Trung bình mỗi ngày tiêm không đến 100.000 liều.
Hiện tp hcm không thiếu vaccine.
Hôm nay, ngày 31 tháng 12, nhận thêm 200.000 liều và sắp tới nhận thêm 1 triệu liều.